Ngày 24 tháng 9 tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vùng Đông Nam Bộ.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh nhấn mạnh, để khoa học công nghệ trở thành động lực thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội vùng Đông Nam Bộ.
Cần có các giải pháp mạnh mẽ nhằm thu hút đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ đầu ngành, nhà khoa học tài năng, cần có các giải pháp để tăng cường đầu tư cho khoa học công nghệ từ nhà nước, xã hội và doanh nghiệp.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe 15 tham luận tập trung vào các giải pháp khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, lựa chọn chính sách nhằm tăng cường hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia, vị trí của đổi mới sáng tạo khoa học công nghệ trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế.